Ngày 19 tháng 7, tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nguyễn Đình Khang, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam, đại diện lãnh đạo Quân khu 3, lãnh đạo tỉnh Hà Nam.
Các bà mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân các gia đình thương binh liệt sĩ, những người có công trên địa bàn.
Trong 5 năm qua, quỹ đền ơn đáp nghĩa cấp tỉnh, huyện và xã của tỉnh Hà Nam đã huy động được hàng chục tỷ đồng.
Hỗ trợ xây mới, sửa chữa nâng cấp gần 8 nhà ở cho người có công.
Nhiều thương binh nặng được chăm lo, giúp đỡ chú đáo.
Tất cả các bà mẹ Việt Nam anh hùng đều được các cơ quan, đơn vị nhận phụng dưỡng suốt đời.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đã trao bằng khen cho 13 tập thể.
Ba cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam tặng bằng khen cho 25 tập thể, 12 gia đình, 42 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác thương binh liệt sĩ người có công.